Về phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và 19 bị cáo.
Trong vụ thâu tóm nhà đất công sản ở thành phố Đà Nẵng, các bị cáo bị xét xử về các tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội rất quan tâm.
Hầu hết các bị cáo trong vụ án là người giữ vị trí lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban Nhân dân thành.
Phố Đà Nẵng. Theo cáo trạng, vì những động cơ khác nhau, bị cáo Trần Văn Minh và các đồng phạm đã vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Cố ý làm trái các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước, các quy định về quản lý đất đai.
Trong thời gian dài, từ năm 2006 đến năm 2014, giúp cho Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn.
Thông qua việc nhận nhiều đất dự án, mua nhà thuộc sở hữu nhà nước, tạo dư luận bức xúc.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước.
Hậu quả, số tiền nhà nước bị thiệt hại tại 22 nhà đất công sản là trên 2.400 tỷ đồng.
Tại 7 dự án là trên 19.600 tỷ đồng.
Tổng số tiền nhà nước bị thiệt hại là hơn 22.000 tỷ đồng.
Trong đó riêng dự án 29 ha khu đô thị quốc tế Đa Phước, số tiền nhà nước đã bị thiệt hại là trên 11.200 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, đối với đề nghị vấn đề giải mật một số tài liệu của luật sư, hội đồng xét xử cho rằng.
Về nguyên tắc thì không được công bố tại tòa nếu các tài liệu này chưa được giải mật.
Vì thế cá nhân nào công bố và làm lộ thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tuy nhiên, các tài liệu này đã được thể hiện trong kết luận điều tra và bản cáo trạng.
Các luật sư có thể tiếp cận.
Trong quá trình xét xử, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền giải mật các tài liệu này.
Trước đó, theo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, tại cơ quan điều tra, Phan Văn Anh Vũ không hợp tác khai báo.
Không thừa nhận hành vi phạm tội.
Dù vậy, cơ quan tố tụng khẳng định có đủ cơ sở xác định Vũ phạm vào hai tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.